Vào Đồng Nai. Sau khi xuất trình giấy xét nghiệm âm tính, lái xe được hướng dẫn.
bên cạnh đó đà nẵng còn triển khai lồng ghép nhiều giải pháp
Giấy xét nghiệm âm tính, số còn lại bị lực lượng chức năng yêu cầu quay xe trở lại, không cho vào Đồng Nai. Trong.

6, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành văn bản quy định bắt đầu từ 0 giờ sáng ngày 5 tháng 7, toàn bộ người đi về hay đến từ Đồng Nai.
triển khai đến tất cả các doanh nghiệp trong khu công nghệ cao
Nẵng triển khai thực hiện có hiệu quả, đó là mô hình 3 tại chỗ gồm ăn, ngủ và sản xuất tại chỗ. Cùng với một số biện pháp phòng dịch khác thì mô hình 3 tại chỗ này có thể duy trì quá trình sản xuất.
mà dịch bệnh bùng phát thì đó là sản xuất tại chỗ ăn tại chỗ

sắp xếp khoảng dần bảy mươi công nhân ở lại thì sẽ bảo đảm được tám mươi chín mươi

và không bị tích gai đây sẽ bảo đảm được cuộc sống cho các bộ công nhân viên
trong đợt dịch lần thứ tư công ty đã đảm bảo đảm được
Đà Nẵng phải tạm dừng hoạt động khu công nghiệp An Đồn, Thần Tốc.
Truy vết xét nghiệm trong đêm hơn 8.000 công nhân và nhiều doanh nghiệp khác.
Buộc dừng hoạt động vì liên quan đến ca bệnh.
Vậy nên, việc áp dụng cách làm theo phương châm ba tại chỗ đã duy trì hoạt động.
Cho khoảng 500 doanh nghiệp và tạo việc làm cho hơn 70.000 công nhân tại thành phố.
Tiếp tục với những tin tức khác, vào ngày 4 tháng 7, đội tuần tra đường bộ cao tốc số 3.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Cục Cảnh sát môi trường đã phát hiện 10 tấn thực phẩm đông lạnh.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên xe khách.
Kiểm tra phương tiện xe ô tô có biển số 51D 49362 khi đang lưu thông trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 10 tấn thực phẩm đông lạnh gồm cánh gà, nầm lợn, dâu bạch tuộc đông lạnh.
Và một số loại hàng hóa khác.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Các hàng hóa thực phẩm được vận chuyển ở trên xe.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vụ việc và bàn giao cho Cục Cảnh sát môi trường xác minh.
Tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định.
tổ công tác tiến hành lập biên bản vụ việc và bàn giao cho cục cảnh sát môi trường xác minh
Các loài hải sản khác của Việt Nam cũng đã đóng vai trò góp phần tích cực cho kim ngạch xuất khẩu.
tỷ usd trong nửa đầu năm 2021.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, tính đến hết tháng 6 năm 2021.
Kim ngạch xuất khẩu các sản phẩm hải sản khác của Việt Nam đạt 1,6 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguồn hải sản chiếm gần 40% tỷ trọng xuất khẩu trong 6 tháng đầu năm nay.
Đây là triển vọng cho ngành chế biến xuất khẩu thủy sản Việt Nam trong năm 2021.
Và dự báo có thể cán đích 9 tỷ đô la Mỹ.
Thì tổng kim ngạch xuất khẩu nông sản 6 tháng đầu năm 2021 tăng mạnh 13,3%.
Và đây là một con số rất đáng khích lệ của ngành nông sản.
Thế nhưng bên cạnh đó thì vẫn nhiều mặt hàng chịu tác động tiêu cực từ phía dịch bệnh.
Với giá cả tiêu thụ ở mức thấp ảnh.
Thu nhập và đời sống của người dân.
Và để không phụ thuộc vào việc giải cứu.
Vấn đề tiêu thụ nông sản trong mùa dịch vừa đảm bảo đầu ra.
Vừa giữ vững được giá trị thương hiệu đang được đặt ra.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.
Ớt chín đỏ cây, được mùa, năng suất cao nhưng vắng bóng người mua.
Giá tại ruộng chỉ còn chưa đến một nửa.
Những trái dứa được che chắn để hãm chín, trong lúc chờ thương lái được đem ra bán lẻ.
Nhưng giá cũng chỉ được 5 đồng một quả.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, thời gian qua.
Tại nhiều tỉnh thành như Đồng Tháp, Đắk Lắc, Long An, Quảng Ngãi.
Nhiều loại nông sản đang vào chính vụ thu hoạch với sản lượng lớn như xoài, bơ, khoai lang tím, thanh long.
Đang gặp khó khăn trong tiêu thụ hoặc rớt giá.
Người nông dân nhiều nơi đang loay hoay với sản phẩm nông sản của chính mình.
Vụ mùa cũng cho được triệu trái.
Nhưng cái đầu ra thì không ổn định.
Năm nay là xuất khẩu không có.
Chỉ có là hứa bón ớt xanh.
Rồi cũng ít thôi, được mùa.
Mà lại là giá cả là rất là bấp bênh.
Nên nhân dân cũng không hồ hởi.
Từng quả dứa này, nó nắng năm làm vất vả.
Lắm mới được quả dứa.
Nhưng mà đến bây giờ là không có thương lái vào mua.
Dịch bệnh thì cấm như thế.
Tôi cũng chỉ biết rớt nước mắt.
Nhìn ra chỉ trông.
Chị thấy đấy đi ra nhìn chỉ trong vườn dứa.
Mà nẫu lòng nẫu ruột.
Trước diễn biến của tình hình dịch bệnh.
Các bộ ban ngành đã tích cực phối hợp với các địa phương.
Hiệp hội, doanh nghiệp.
Triển khai hoạt động xúc tiến thương mại.
Thúc đẩy tiêu thụ nông sản.
Trong đó coi trọng thị trường trong nước.
Song song với việc duy trì và thúc đẩy thị trường xuất khẩu.
Thông qua tổ chức các hội nghị trực tuyến.
Kết nối giao thương.
Đồng thời làm việc với các hệ thống phân phối lớn trong nước.
Về việc hỗ trợ tiêu thụ nông sản an toàn thực phẩm và an toàn dịch bệnh.
Trong cái bối cảnh mà dịch bệnh Covid 19.
Thì là cái gọi là cái việc mà tiêu thụ theo đúng kế hoạch như này thì nó đã khó khăn.
Và chính vì vậy cho nên là đã có cái chỉ thị 08.
Và từ khi mà có chỉ thị 08 ngày 25 đến nay.
Thì chúng tôi cũng đã.
Các đơn vị liên quan của Bộ Công Thương cũng rất là tích cực.
Để làm việc với lại các địa phương.
Cụ thể là từ giờ đến cuối năm.
Chúng tôi sẽ xúc tiến và kết nối tiêu thụ nông sản theo cái hướng là.
Theo vùng như thế là một.
Nhưng chúng tôi cũng sẽ là xúc tiến chéo tiêu thụ theo là nhóm sản phẩm.
Vừa là tiêu thụ trong nước và vừa là xuất khẩu một cách hiệu quả nhất.
Cùng với các kênh tiêu thụ truyền thống.
Từ đầu năm 2021, Bộ Công Thương đã triển khai các chương trình thúc đẩy tiêu thụ nông sản.
Các tỉnh Sơn La, Bến Tre, Hải Dương, Bắc Giang qua sàn thương mại điện tử.
Và mang lại hiệu quả tích cực.
Đây đang được hướng đến là một trong những giải pháp hiệu quả giúp quảng bá và tiêu thụ nông sản.
Chúng tôi cũng sẽ kết nối trực tiếp giữa là các cái nông dân.
Các cái xã viên của các hợp tác xã có cái nông sản với lại người tiêu dùng.
Thông qua việc là đào tạo cái đối tượng này bán hàng live stream qua các cái nền tảng số.
Không chỉ là qua là thương mại điện tử mà là bán hàng live stream qua Facebook.
Qua là Zalo, qua TikTok rồi các thứ vân vân.
Thì để mà bán hàng được qua livestream thì chúng tôi cũng sẽ phải là huấn luyện họ.
Những cái kỹ năng bán hàng.
Ví dụ chẳng hạn như là từ cái việc là.
Chụp ảnh giới thiệu sản phẩm ra làm sao, quay cái sản phẩm như nào.
Thế rồi thì là giới thiệu sản phẩm, rồi thì vận chuyển hàng như nào.
Rồi thì thu tiền ra làm sao.
Thì theo đó thì hy vọng rằng là cái sức ép mà về tiêu thụ nông sản trên cả nước.
Của những người nông dân khi vào vụ đấy sẽ được giảm tải qua cái kênh này.
Ảnh hưởng của dịch bệnh là yếu tố khách quan, cũng là tác động không mong muốn đến nông sản Việt.
Tuy nhiên về lâu về dài, mặt hàng nông sản Việt cũng cần các giải pháp căn cơ.
Đồng bộ để đảm bảo đầu ra cũng như giữ vững được giá trị thương hiệu trên thị trường trong và ngoài nước.